Đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố 21 bị can cùng trú tại tỉnh Đồng Nai về tội cố ý gây thương tích.
Theo kết luận điều tra, do mâu thuẫn với anh Lương Tiến Đạt, 18 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai từ trước.
Khuya ngày 4 tháng 6, bị can Tống Hoàng Minh Thái, 19 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai, đã chuẩn bị hung khí 13 con dao phóng lớn.
Một lưỡi liềm rủ Quỳnh Tiến Nghĩa 18 tuổi, Cao Thành Nam 20 tuổi, Nguyễn Thành Luân 18 tuổi, Trần Công Lý 18 tuổi.
Đoàn Hoàng Thái 18 tuổi, Hoàng Phạm Bảo Khanh 18 tuổi, Nguyễn Hoàng Anh Thơ 18 tuổi, Trần Nguyễn Anh Duy 18 tuổi.
Nguyễn Công Tính 19 tuổi, Nguyễn Vũ Nguyên Chương 18 tuổi, Lê Kiều Minh Hoàng 17 tuổi, Lê Trung Dương 18 tuổi, Phạm Hoàng Lâm 19 tuổi.
Khổng Minh Tuấn 18 tuổi, Cao Hoàng Sang 17 tuổi, Nguyễn Đức Thắng 19 tuổi, Đỗ Hồng Phong 20 tuổi, Nguyễn Vũ Hoài Ân 20 tuổi.
Nguyễn Minh Tâm 18 tuổi và Lê Minh Tài 20 tuổi, cả 20 đều trú tỉnh Đồng Nai, nhằm mục đích đánh anh Đạt.
Khi Thái cùng đồng bọn đang tập trung ở xã Trung Hòa, huyện Trảng Bom để gây án thì bị công an phát hiện ngăn chặn bắt giữ.
Tình trạng chống người thi hành công vụ và gây khó khăn cho công tác phòng chống dịch bệnh vẫn đang diễn ra.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột của tỉnh Đắk Lắk vừa bắt và xử lý một đối tượng có ý định tấn công một đồng chí công an đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch COVID-19.
Đó là đối tượng Y Hải Ayun, 33 tuổi, trú tại phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra ban đầu, những ngày qua tại hẻm 362 đường Hùng Vương, phường Tân Lập có ghi nhận ca mắc COVID-19.
Nên chính quyền địa phương phải thực hiện lệnh phong tỏa con hẻm này để kiểm soát, phòng chống dịch bệnh lây lan.
khoảng mười bảy h ngày mười một tháng mười một
Sau khi uống rượu cùng với nhóm bạn, Y Hải đã cầm một cây rìu đến chốt kiểm soát dịch đầu hẻm.
Tại đây, Hải liên tục chửi bới, thách thức rồi cắt dây phong tỏa, đập phá bàn ghế, biểu hiện cảnh báo và yêu cầu lực lượng chức năng phải gỡ bỏ phong tỏa.
Chưa dừng lại, Hải còn vác rìu, rượt đuổi chém thiếu tá Mai Đình Thắng, cán bộ công an phường Tân Lập đang làm nhiệm vụ tại chốt.
Rất may đồng chí Thắng kịp thời tránh được nên không bị thương.
Năm người, xong em nhậu thì mấy đứa nó về.
Hết. Em về em nghe nói phong tỏa chỗ mình chưa bỏ thì em cầm rượu em ra chỗ chốt, em đập kế chỗ phong tỏa là xe dây phong tỏa.
Xong em chạy, em đập tôn xong rồi em chạy dưới, chú công an nói sao chỗ này không mở, chỗ bên buôn trong mở hết, phong tỏa rồi.
Sau em cầm cái rìu em đuổi đánh cán bộ công an.
Bây giờ em tỉnh lại, tỉnh rượu là em thấy con người mình sai trái.
Em xin lỗi mấy chú công an, em thấy hối hận vô cùng.
Thì qua sự việc này thì cơ quan công an cũng khuyến cáo người dân trong cái thời điểm dịch bệnh Covid-19 đang diễn biến hết sức phức tạp.
Thì phải tuân thủ chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật trong công tác phòng chống dịch.
Đặc biệt là đối với người dân ở trong các khu vực phong tỏa thì phải chấp hành nghiêm các quy định.
Mọi hành vi mà vi phạm pháp luật.
Hành vi chống đối với lực lượng chức năng trong công tác phòng chống dịch thì đều sẽ bị xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Đối với vụ việc này thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột phối hợp với viện kiểm sát cũng như tòa án nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột.
Xác định đây là một vụ việc có tính chất nghiêm trọng gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Đặc biệt là cái công tác phòng chống dịch của thành phố Buôn Ma Thuột. Do đó chúng tôi xác định đây là án điểm để xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định tạm giữ hình sự Y Hải Ayun để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo khoản 1 điều 330 Bộ luật Hình sự.
đặc biệt là công tác phòng chống dịch của thành phố buôn ma thuột tỉnh đắk lắc đã ra quyết định tạm giữ hình sự y hải iun để điều tra về hành vi chống dịch của thành phố buôn ma thuột do đó chúng tôi xác định đây là án điểm để xử lý nghiêm theo quy định pháp luật